Trong cuộc đời và sự nghiệp của mình, lãnh tụ Cuba Fidel Castro đã để lại một di sản vô cùng to lớn và quý báu đối với nhân dân Cuba.
Những thành tựu nổi bật của cách mạng Cuba dưới sự lãnh đạo của Tổng tư lệnh Fidel là những thành quả tiến bộ về y tế, giáo dục và phúc lợi xã hội, điều khiến nhiều quốc gia phát triển trên thế giới phải ngưỡng mộ.
Theo thống kê của UNICEF, Cuba là quốc gia duy nhất tại châu Mỹ không có trẻ em suy dinh dưỡng và được chính tổ chức này công nhận là thiên đường quốc tế của trẻ em.
Tỷ lệ tử vong ở trẻ sơ sinh thấp nhất châu Mỹ. Trong 200 triệu trẻ em trên thế giới phải ngủ ngoài đường, không có trẻ em Cuba.
Kể từ năm 1961 đến nay, Cuba đã đào tạo 130.000 bác sĩ và có tới 248 bệnh viện công.
Tỷ lệ bác sĩ trên bình quân dân số Cuba là một bác sĩ.
Tổ chức Y tế Thế giới đánh giá hệ thống y tế Cuba là một hình mẫu trên thế giới.
Ngoài ra, Cuba còn cử hàng nghìn bác sĩ tình nguyện sang các nước trong khu vực và châu Phi để khám chữa bệnh cho người nghèo.
Cuba là một trong những nước đi đầu thế giới về công nghệ vi sinh khi nghiên cứu thành công bốn loại vaccine phòng ngừa ung thư, nổi bật là ung thư phổi.
Cuba cũng là quốc gia đầu tiên xóa lây truyền HIV từ mẹ sang con.
Hệ thống giáo dục của Cuba đứng đầu Mỹ Latin.
Và đứng số 1 thế giới về tỷ lệ đầu tư ngân sách cho giáo dục, chiếm tới 13% tổng sản phẩm quốc nội GDP.
Về phúc lợi xã hội, đảo quốc Caribe này dành tới 54% ngân sách cho dịch vụ xã hội.
Mặt khác, Cuba cũng đứng đầu khu vực Mỹ Latin về chỉ số phát triển con người của Liên Hợp Quốc và xếp thứ 44 trên thế giới.